Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, bão số 7 tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến khoảng 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Cường độ cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Như vậy khoảng đêm nay, bão sẽ vượt qua khu vực phía nam của đảo Hải Nam Trung Quốc.
Và đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến trưa mai, tâm bão ở trên vùng biển các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cường độ cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Sự xuất hiện của bão số 7 làm cho trường gió đông yếu đi.
Vì thế trong ngày hôm nay, mưa ở miền Trung có xu hướng giảm dần.
Tuy nhiên, từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi vẫn còn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn là vùng mưa vừa, mưa to với lượng mưa trong ngày và đêm nay.
Phổ biến từ 70 cho đến 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Với khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến là từ 20 cho đến 50 mm.
Do mưa giảm nên nhiệt độ miền Trung có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao từ 31 cho đến 32 độ.
Quá trình mạnh lên của bão số.
Bảy cũng khiến gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam sẽ hoạt động mạnh hơn.
Vì thế trong ngày hôm nay, ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông sớm.
Dự báo ngay từ trưa và chiều, mưa rông sẽ xảy ra ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Sau đó càng về chiều, mưa sẽ lan dần lên các tỉnh miền Đông và khu vực Tây Nguyên.
Do có mưa sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Nam đều không cao.
Miền Đông Nam Bộ nhiệt độ hầu hết đều dưới 31 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây ngang bằng với các tỉnh Tây Nguyên là từ 26 cho đến 29 độ.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ nói chung tiếp tục không mưa.
Nhiệt độ ban ngày hầu hết cũng chỉ ở ngưỡng từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.